Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Mỗi chuyến tàu chở được 960 hành khách với tần suất từ 5 đến 6 phút một chuyến.
Thời gian bình quân mỗi chuyến đi khoảng 23 phút.
Mức vé đang được đề xuất là 30.000 đồng một ngày, không giới hạn lượt đi lại.
hai trăm linh đồng một tháng
Giá vé lượt được tính theo khoảng cách giữa các ga theo công thức giá mở cửa 7.000 đồng cộng đơn giá 600 đồng nhân khoảng cách đi lại.
Theo ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội.
Mức giá này đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua và được lựa chọn dựa trên nhiều tiêu chí.
Trong đó có dựa trên ý kiến của nhân dân.
Trước câu hỏi của phóng viên về việc tuyến đường sắt này chậm tiến độ nhiều năm liệu có bảo đảm an toàn chất lượng?
Ông Vũ Hồng Trường cho biết đây là dự án trọng điểm quốc gia được nhà nước nghiệm thu công trình, trang thiết bị, nguồn nhân lực.
Ông Trường cũng khẳng định tuyến đường sắt này chỉ được đi vào hoạt động khi bảo đảm chất lượng.